Tại hiện trường. Theo người dân quanh khu vực phố Hoàng Công Chất cho biết, vào lúc khoảng 19 giờ, cửa hàng xe tại phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội có tiếng nổ lớn và sau đó bốc cháy, khói đen bốc cao nghi ngút bao trùm hiệu sửa xe. Dạ thì cái lúc mà em đang ở nhà thì em thấy có hiện tượng nổ ấy ạ. Thì em nghĩ là gia đình mình cũng có gặp vấn đề ấy. Thì em cố gắng chạy ra nhanh nhất thì lúc đấy nó đông quá. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khẩn trương điều 4 xe cứu hỏa đến chữa cháy và cứu hộ. Sau 20 phút, đám cháy đã được dập tắt. Mình chạy ra thì thấy sau đó nổ và nổ rất là nhiều và cháy to. Phòng cháy đến thì chắc là khoảng tầm 15 phút gì đấy. Dập thì dập đâu đó thì khoảng cứ 15 phút gì đấy thôi, 15-20 phút là cháy dập tắt thôi. Tại hiện trường, bước đầu ghi nhận 3 người bị thương và đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu. Lực lượng chức năng hiện đang tiếp cận hiện trường, làm rõ nguyên nhân vụ cháy, thống kê thiệt hại về người và tài sản. Hôm nay tại phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ. Các luật sư bào chữa và các bị cáo đã phân tích nhiều nội dung nhằm xin giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Luật sư bảo chữa cho bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Đã trích dẫn nhiều lời khai của nguyên bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành để chứng minh bị cáo Vũ chịu nhiều áp lực khi thực hiện dự án.
Khai tại tòa, bị cáo Vũ cho biết nhiều lần bị cáo Thành nhắc nhở khi áp dụng nguyên tắc đối với AIC trong quá trình tham gia đấu thầu.
Luật sư cũng cho rằng bị cáo Vũ là lãnh đạo tận tụy, đã từng bị ngất xỉu tại công trình do kiệt sức.
Bệnh viện Đồng Nai đến nay có cơ sở vật chất hiện đại.

Ngoài ra, bị cáo Vũ còn có nhiều đóng góp tích cực cho công tác phòng chống dịch bệnh, được phong tặng danh hiệu Thầy thuốc nhân dân, được tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Do vậy đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc giảm nhẹ hình phạt.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đăng Thuyết, giám đốc công ty Thành An, luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Thuyết chỉ là thứ yếu, chỉ đại diện cho công ty Thành An Hà Nội ký hồ sơ dự thầu.
Công ty được hưởng lợi gần 2 tỷ đồng trên tổng thiệt hại 152 tỷ đồng bị quy kết của vụ án.
Sau đó đề nghị hội đồng xét xử cho bị cáo được hưởng án treo thấp hơn mức đề nghị của Viện Kiểm sát là từ 3 đến 4 năm tù.
Hôm nay, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ra quyết định tạm đình chỉ 3 tháng đối với hai đơn vị đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh và chi nhánh, nâng tổng số trung tâm đăng kiểm bị tạm dừng hoạt động thành phố Hồ Chí Minh lên 6 đơn vị.
Cục Đăng kiểm Việt Nam quyết định tạm đình chỉ toàn bộ hoạt động kiểm định xe cơ giới trong thời hạn 3 tháng đối với đơn vị đăng kiểm 5005V phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh và 5003V phường Tam Bình và chi nhánh tại phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Các đơn vị này bị đình chỉ do vi phạm quy định của chính phủ về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Các quyết định có hiệu lực kể từ ngày 26 tháng 12 cho đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2023.
Hết thời hạn tạm đình chỉ, đơn vị phải có văn bản đề nghị cho phép tiếp tục hoạt động kiểm định trở lại, gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trước đó đã có 4 trung tâm đăng kiểm khác tại tp hcm bị tạm dừng hoạt động.